Ngày 11 tháng 10 tại Hà Nội, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Vũ Văn Tám và ông Iagot Mohamed FTF Ibrahim.
Quốc vụ Khanh Nông nghiệp và Lâm nghiệp Sudan cùng chủ trì kỳ họp thứ hai Ủy ban hỗn hợp Việt Nam Sudan, tham dự còn có đại diện các bộ ngành liên quan.
Trong hơn 2 năm qua, kể từ kỳ họp thứ nhất Ủy ban hỗn hợp Việt Nam Sudan tại Khartoum từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 4 năm 2014.
Hai bên đã xây dựng và ký kết được một số khuôn khổ pháp lý quan trọng, làm căn cứ thúc đẩy mở rộng và cụ thể hóa hợp tác trong tương lai.
Đó là ba hiệp định và bản ghi nhớ cấp chính phủ bao gồm hợp tác trong lĩnh vực nông nghiệp, hiệp định về vận tải biển, hiệp định miễn thị thực cho người mang hộ chiếu ngoại giao và hộ chiếu công vụ.
Tại kỳ họp lần này, hai bên đã thống nhất rà soát lại những hoạt động trong hợp tác thời gian qua.
Đồng thời thảo luận và thống nhất các biện pháp để nâng cao hơn nữa hiệu quả hợp tác giữa hai nước.
Tại cuộc họp, hai bên đã ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác trong lĩnh vực công nghiệp, đồng thời tiếp tục trao đổi để tiến tới ký kết một số thỏa thuận trong các lĩnh vực khác như tài chính, văn hóa, giáo dục và nông nghiệp.